Trở vào cho đến tận Quảng Ngãi, mây vẫn còn nhiều nhưng mưa thì giảm hẳn, chỉ còn ở một vài nơi. Sang đến ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trời sẽ có nắng nhẹ về chiều.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng 23 hai mươi năm độ và trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, trời cũng có nắng nhẹ về trưa và chiều.
Nhiệt độ nhỉnh hơn ở phần phía Bắc từ 1 cho đến 2 độ, phổ biến mức nhiệt từ 25 đến 27 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, trời có nắng sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai duy trì ở ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, ngày mai tiếp tục là một ngày cuối tuần với thời tiết tương đối dễ chịu.
Ngày trời có nắng từ sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh nên nhiệt độ ngày không quá cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ giữa hai vùng Đông và Tây có sự tranh nhiệt nhưng không quá nhiều.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 33 đến 34 độ.
Còn tại các tỉnh miền Tây, nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, cũng có gió đông bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.